Có tiền thỏa mãn cơn nghiện, Nguyễn Ngọc Cảnh đã nghĩ ra cách đột nhập vào các ngôi chùa để trộm. Hai vụ trộm trong.
Đối tượng mà lấy cắp thùng Phước Sương thì theo quan sát đó là những đối tượng còn trẻ.
Có lẽ là bị nghiện game, nghiện ma túy.
Mà nếu chúng ta phát hiện các đối tượng đó vào thì tốt nhất chúng ta nên phối hợp nhiều người để chúng ta tìm cách ngăn cản.
Nếu như chúng ta ở một mình thì nên điện thoại báo các cơ quan, nhất là bên an ninh, công an để ta giúp mình.
Nếu mình mà ra một mình, nhất là buổi tối thì những cái đối tượng đó nó rất là manh động.
Đôi khi nó làm.
Tổn hại đến thân thể của mình.
Ngoài đối tượng Nguyễn Ngọc Cảnh vừa bị bắt quả tang, không loại trừ có thêm nhiều tên trộm khác vẫn đang lén lút hoạt động với thủ đoạn tương tự.
Nhất là tại các ngôi chùa nữ tu.
Việc các chùa, cơ sở thờ tự chủ động phòng ngừa là hết sức cần thiết nhằm ngăn ngừa không để xảy ra hậu quả đáng tiếc.
Hàng loạt chính sách mới trong lĩnh vực giáo dục như cộng điểm ưu tiên cho thí sinh có bằng trung cấp nghề.
Học sinh lớp 1 được học kỹ năng phòng chống xâm hại sẽ chính thức có hiệu lực từ tháng 5 năm 2000.
Thứ nhất, cộng điểm ưu tiên cho thí sinh có bằng trung cấp nghề. Thông tư 03/2019 TT BGDT sửa đổi quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia nêu rõ.
Học sinh trung học phổ thông, học viên giáo dục thường xuyên có giấy chứng nhận nghề, bằng tốt nghiệp trung cấp nghề trong thời gian học trung học phổ thông.
Thì được cộng điểm ưu tiên khi xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Cụ thể cộng 2 điểm nếu xếp loại giỏi với giấy chứng nhận nghề, loại xuất sắc vừa giỏi đối với bằng trung cấp.
Cộng 1,5 điểm nếu xếp loại khá với giấy chứng nhận nghề, loại khá và trung bình khá với bằng trung cấp.
Và cộng 1 điểm nếu xếp loại trung bình. Thông tư có hiệu lực từ ngày 3 tháng 5.
Thứ hai, học sinh lớp 1 được học kỹ năng phòng chống xâm hại.
Theo danh mục thiết bị dạy học tối thiểu lớp 1 mới được ban hành tại thông tư 05/2019 TT BGDT.
Yêu cầu phải có bộ tranh về phòng tránh bị xâm hại, giúp học sinh hình thành năng lực tìm tòi.
Khám phá kiến thức thông qua quan sát, vận dụng vào thực tế cuộc sống.
Bộ tranh gồm có hai tờ tranh minh họa về phòng tránh bị xâm hại.
Một tranh minh họa quy tắc bảo vệ cơ thể bé trai và bé gái phải có dòng chữ.
Hãy nhớ, không để ai sờ, động chạm vào cơ thể được đồ lót che kín.
Trừ khi học sinh cần được bác sĩ thăm khám.
Một bức tranh minh họa ba bước phòng tránh xâm hại thông qua hình ảnh.
Như bỏ chạy để thoát khỏi tình huống nguy hiểm hoặc kể lại với người thân về những gì đã xảy ra với mình.
Thông tư này được ban hành vào ngày 5 tháng 4, có hiệu lực từ ngày 21 tháng 5 tới đây.
Từ đầu năm đến nay, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội đã lấy 14 mẫu trái cây.
Để phân tích, giám sát các chỉ tiêu kim loại nặng như arsen, cadimi, chì.
Dư lượng thuốc bảo vệ thực vật.
Các chỉ tiêu vi sinh vật như E. coli, Salmonella nhằm giám sát chất lượng, kiểm tra và xử lý vi phạm trong lĩnh vực nông sản.
Kết quả là 100% mẫu đều đáp ứng điều kiện an toàn thực phẩm.
Sở cũng đã phối hợp với Trung tâm Doanh nghiệp Hội nhập và Phát triển.
Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam để xây dựng hệ thống thông tin điện tử.
Sử dụng mã QR truy xuất nguồn gốc trái cây bày bán trên địa bàn.
Đến nay, sau thời gian thí điểm, khoảng 80,5% cửa hàng kinh doanh hoa quả tại Hà Nội.
Bày bán các mặt hàng đã có tem truy xuất.
Thưa quý vị và các bạn, từ đầu năm 2019 đến nay, tình hình dịch bệnh trên đàn gia súc gia cầm.
Của cả nước nói chung và tỉnh Khánh Hòa nói riêng vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Một số điểm dịch nhỏ đã xuất hiện tại địa phương, mặc dù được khống chế nhưng vẫn còn nhiều nguy cơ lây nhiễm.
Và nguy cơ trên càng cao, nhất là trong mùa nắng nóng đang tới gần, khi mà sức đề kháng.
Của một số loại vật nuôi sẽ bị giảm xuống.
Do đó hiện ngành chăn nuôi Khánh Hòa đang triển khai rất nhiều giải pháp nhằm khống chế.
Không để phát sinh dịch bệnh trên tổng đàn, đồng thời tăng cường đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Trong mùa cao điểm du lịch sắp tới đây.
Phước Đồng hiện có tổng đàn lợn trên 2.000 con, lớn nhất tại thành phố Nha Trang.
Hầu hết các hộ chăn nuôi với quy mô nhỏ lẻ, chuồng trại ít được đầu tư.
Do đó nguy cơ dịch bệnh vẫn có thể xảy ra tại khu vực này.
Thực tế những tháng đầu năm 2019, trên địa bàn cũng đã xảy ra một số.
Điểm dịch bệnh trên đàn lợn, chủ yếu là tai xanh và lở mồm long móng.
Ngành chăn nuôi cũng đã tiến hành tiêu hủy trên 90 con tại 5 hộ gia đình.
Với tổng trọng lượng hơn 2 tấn.
Sau khi phát hiện dịch bệnh, thành phố cũng đã triển khai nhiều biện pháp tiêu độc khử trùng.
Điều trị, khống chế bệnh.
Qua một tháng nay, Phước Đồng không xuất hiện trường hợp lợn bị mắc bệnh. Hôm đó mình.
Thấy nó mệt, nó không ăn mà người nó sốt và nó đỏ mần mần á. Mình mới điện cho anh thú y xã báo cho bên thành phố vào lấy máu đi xét nghiệm 4 ngày.
Thì bên thành phố, thú y thành phố có đem kết quả vô nói là nó bị tai xanh. Thì.
Bên thành phố cũng, bên anh thú y cũng hỗ trợ thuốc, chỉ dẫn.
Rồi ngày nào cũng vô để hỗ trợ cùng với gia đình để cứu đàn heo.
Thì tiêu hủy hết 16 con.
Còn bao nhiêu thì được cái hỗ trợ của xã với thú y là cùng gia đình điều trị thì đã qua khỏi.
Thời gian qua, tình hình dịch bệnh trên đàn vật nuôi tại tỉnh Khánh Hòa diễn biến tương đối phức tạp.
Tính đến nay, toàn tỉnh đã tiêu hủy hơn 1.000 con lợn ở 4 địa phương.
Với tổng trọng lượng hơn 60 tấn mắc bệnh lở mồm long móng và tai xanh.
Cùng với đó cũng tiêu hủy hơn 1.500 con da cầm có liên quan tới bệnh cúm.
Sau một thời gian quyết liệt triển khai nhiều giải pháp.
Các loại bệnh cơ bản được khống chế, không xuất hiện thêm điểm dịch mới.
Tuy nhiên, nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh trên đàn vật nuôi vẫn còn hiện diện. Hiện nay thì thời tiết chuyển mùa.
Khánh Hòa hiện nay chưa xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh trên cả nước vẫn còn phức tạp.
Do đó, công tác phòng chống dịch đối với tổng đàn gia súc.
Gia cầm phải được tiếp tục quan tâm.
Đặc biệt là phòng bệnh trên đàn lợn trong mùa nắng nóng tới đây.
Bên cạnh đó, công tác đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm cũng được chú trọng.
Bởi mùa cao điểm của ngành du lịch và các lễ hội văn hóa đang tới gần.
Chủ động trong công tác phòng chống dịch bệnh thì chúng ta đã triển khai nhiều công tác tổng thể, gồm có là tiêm phòng cho toàn bộ đàn gia súc gia cầm đợt 1 năm 2000.
Xây dựng các trạm kiểm dịch.
Để ngăn chặn kiểm soát gia súc vận chuyển ra vào tỉnh.
Tổng vệ sinh tiêu độc đợt tháng 3 và đợt tháng 1.
Đợt 1 năm 2019 bắt đầu từ 20 tháng 4.
Chi cục đã rà soát lại các nguồn gia súc nhập vào tỉnh cũng như là cái chăn nuôi.
Để đảm bảo cái nguồn cung ứng thực phẩm an toàn từ khâu chăn nuôi.
Trong hệ thống kiểm tra giết mổ, kiểm soát và xây dựng các hệ thống chuỗi các sản phẩm.
Cũng theo ngành chăn nuôi và thú y, sau hơn một tháng triển khai các chốt kiểm dịch động vật.
Lực lượng liên ngành đã xử lý 4 vi phạm về vận chuyển gia súc gia cầm.
Trong đó, kịp thời phát hiện và xử phạt một trường hợp vận chuyển lợn chết qua địa bàn tỉnh.
Tiêu hủy hơn 80 con có trọng lượng trung bình dưới 15 kg.
Qua đó chủ động hạn chế các loại dịch bệnh nguy hiểm xâm nhiễm vào tỉnh Khánh Hòa.
Trong 5 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Các bệnh viện trên địa bàn Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đã khám cấp cứu gần 22.000 trường hợp.
Nếu như ở Hà Nội không ghi nhận các loại dịch bệnh nguy hiểm cũng như là ngộ độc thực phẩm xảy ra trên địa bàn.
Thì tại thành phố Hồ Chí Minh, trong 5 ngày nghỉ lễ đã có tới 80 trường hợp nhập viện do sốt xuất huyết và 50 trường hợp mắc tay chân miệng.
Cụ thể tại Hà Nội, trong số các ca khám tai nạn, số ca khám tai nạn giao thông là 464 trường hợp.
Tai nạn sinh hoạt là 553 trường hợp, tai nạn lao động là 43 trường hợp.
Thành phố không ghi nhận các loại dịch bệnh nguy hiểm cũng như ngộ độc thực phẩm xảy ra trên địa bàn.
Ngoài ra, các bệnh viện thuộc Sở Y tế Hà Nội không tính các bệnh viện không thuộc Sở Y tế Hà Nội quản lý.
Nhưng đóng trên địa bàn thành phố cũng đã tiếp nhận điều trị nội trú cho 6.997 trường hợp, tiến hành phẫu thuật cho 900.
Cho 929 ca, đỡ đẻ 1.043 ca.
Số ca tử vong được ghi nhận là 7 trường hợp, trong đó có 6 trường hợp tử vong do bệnh lý, còn một ca là do điện giật.
Trung tâm cấp cứu 115 đáp ứng 417 trên 417 lượt yêu cầu cấp cứu, phục vụ 303 bệnh nhân cấp cứu, vận chuyển 236 bệnh nhân tới bệnh viện.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, trong 5 ngày nghỉ lễ, hơn 100 bệnh viện trong thành phố quản lý đã thực hiện khám chữa bệnh cho 163.395 lượt người bệnh.
Cấp cứu cho 13.649 lượt người, trong đó có hơn 1.200 trường hợp bị tai nạn giao thông, 1.400 trường hợp tai nạn sinh hoạt.
Năm trường hợp cấp cứu do đánh nhau, 56 trường hợp do ngộ độc và một số nguyên nhân khác.
Trong 5 ngày nghỉ lễ, các bệnh viện trong thành phố ghi nhận 49 trường hợp tử vong trên địa bàn.
Đáng chú ý là chỉ có một trường hợp tử vong tại bệnh viện do tai nạn giao thông.
Tuy nhiên, với những dịch bệnh lưu hành như sốt xuất huyết, tay chân miệng.
Thì trong 5 ngày nghỉ lễ, toàn thành phố Hồ Chí Minh đã có 80 trường hợp nhập viện do sốt xuất huyết và 50 trường hợp mắc tay chân miệng.
Giữa trời nắng, hàng nghìn chai nước suối và khăn lạnh đã được lực lượng công an quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Phát miễn phí cho người tham gia giao thông dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Với phương châm vì nhân dân phục vụ, đội cảnh sát giao thông phối hợp cùng với công an phường Long Hưng.
Quận Đoàn Ô Môn, thành phố Cần Thơ hỗ trợ phát nước suối, khăn lạnh miễn phí cho người dân dịp nghỉ lễ.
Theo đó, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố đã phát gần 5.000 chai nước suối và khăn lạnh.
Cho người dân lưu thông trên tuyến quốc lộ 91.
Đây chính là một trong số các hoạt động xã hội của công an quận Ô Môn, luôn đồng hành với người tham gia giao thông.
Việc phát nước suối và khăn lạnh một phần hỗ trợ cho người dân xa quê về nghỉ lễ.
Phải chạy xe máy với chặng đường dài trong thời tiết nắng nóng oi bức.
Đồng thời còn là dịp để lực lượng làm nhiệm vụ nhắc nhở, tuyên truyền bà con.
Chấp hành đúng các quy định về an toàn giao thông, đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản cho chính mình và người khác.
Để bà con có kỳ nghỉ lễ trong không khí vui tươi và an toàn.
Kỳ nghỉ kéo dài, giao thông thông suốt là những điều kiện thuận lợi.
Khiến hàng triệu du khách trên cả nước đã tìm đến các địa điểm văn hóa du lịch.
Để tận hưởng những phút giây vui vẻ hạnh phúc bên những người thân trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 vừa qua.
Bãi biển đẹp cùng với những đột phá về cơ sở hạ tầng, chất lượng dịch vụ và văn hóa du lịch.
Trong những năm gần đây chính là những yếu tố khiến biển Sầm Sơn hút khách.
Theo thống kê ban đầu của Ủy ban nhân dân thành phố Sầm Sơn.
Dịp này, ước tính có khoảng trên 600.000 khách du lịch đến tham quan, nghỉ dưỡng và tắm biển tại Sầm Sơn, tăng 30.
So với cùng kỳ năm hai nghìn.
Trong năm du lịch biển 2019, Sầm Sơn phấn đấu đón trên 4,8 triệu lượt khách, tổng doanh thu đạt 7.900 tỷ đồng.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, bãi biển đẹp, sạch sẽ và không khí trong lành là điều thực sự thu hút, hấp dẫn du khách khi về đây.
Không chỉ bãi biển Thiên Cầm mà các bãi biển khác như Xuân Thành, Xuân Hải, Cửa Sót, Kỳ Xuân cũng rất đông khách.
Dự kiến trong dịp nghỉ lễ này, Hà Tĩnh sẽ đón khoảng 200.000 lượt khách về tham quan nghỉ dưỡng.
Đây là một tín hiệu vui cho thấy du lịch biển tại Hà Tĩnh đã hồi sinh trở lại.
Trong khi đó, tại tỉnh Quảng Ngãi đã có trên 12.000 khách du lịch tham quan đảo Lý Sơn.
Tại cầu cảng Sa Kỳ, Bình Châu, Bình Sơn, Quảng Ngãi, mỗi ngày có từ 35 đến 40 chuyến tàu được lệnh xuất bến chở khách tham quan đảo Lý Sơn.
Vì chủ động phối hợp nên việc vận chuyển khách ra đảo trong dịp này gặp nhiều thuận lợi.
Du khách ra đảo không còn cảnh phải chen lấn, chờ đợi xếp hàng để mua vé ra đảo như trước đây.
Tại tỉnh Lâm Đồng, trong 5 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay, lượng khách du lịch đến tham quan nghỉ dưỡng tại thành phố Đà Lạt ước khoảng 115.000 lượt, tăng 4,5% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó khách quốc tế ước đạt 6.500 lượt, tăng 8,3% so với cùng kỳ năm 2019.
Trong dịp này, Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch của tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức và phối hợp tổ chức một số chương trình sự kiện văn hóa, văn nghệ, thể thao phục vụ tốt nhất cho du khách.
Còn tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, lượng du khách đổ về tắm biển tăng cao.
Riêng thành phố Vũng Tàu, tính đến chiều ngày 30 tháng 4, thành phố đã đón trên 350.000 lượt du khách.
Để đảm bảo an toàn cho du khách, các cơ quan chức năng đã phối hợp tuần tra chốt trực 24 trên 24 giờ nhằm giữ vững an ninh trật tự trong toàn khu vực.
Vì vậy tình hình an ninh trật tự tốt, công tác vệ sinh môi trường bãi biển luôn sạch sẽ.
Với số lượng ngày nghỉ dài, đã có rất nhiều người lựa chọn du lịch là cách để tận hưởng dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Là một trong những điểm đến được ưa thích nhất, thành phố Đà Nẵng đã chọn khoảng thời gian này để tổ chức chương trình khai trương mùa du lịch biển.
Bao gồm rất nhiều hoạt động vui chơi hấp dẫn.
Trong thời gian diễn ra đợt nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, công viên Biển Đông của thành phố Đà Nẵng trở nên đông vui, nhộn nhịp hơn ngày thường.
Đó là bởi công viên này được lựa chọn.
đó là một trong những địa điểm tổ chức các chương trình khai trương mùa du lịch biển hai nghìn mười chín
Chương trình khai trương mùa du lịch biển năm nay diễn ra trong 6 ngày, từ ngày 26 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5.
Với sự góp mặt của nhiều hoạt động mới lạ hấp dẫn.
Bên cạnh những hoạt động truyền thống như triển lãm tranh ảnh, đắp tượng cát, hội thi bơi, giao lưu ẩm thực.
Điểm nhấn của chương trình năm nay phải kể đến hoạt động quan sát thiên văn và màn trình diễn khinh khí cầu trên biển.
Sự đa dạng về số lượng cùng với sự đặc sắc trong chất lượng đã khiến cho chương trình khai trương mùa du lịch biển Đà Nẵng 2000.
Trở nên vô cùng hấp dẫn thú vị, được du khách trong và ngoài nước đánh giá rất cao.
Đà Nẵng mình thấy năm nay thật là tuyệt vời, có rất nhiều hoạt động.
Rồi là tất cả dịch vụ, ví dụ như là ẩm thực, đồ uống rất là hay và mọi người ở đây rất là thân thiện.
Tôi đã nghe nói vào thời gian này tại Đà Nẵng sẽ có nhiều chương trình thú vị.
Vì vậy tôi đã rất háo hức và bay tới đây.
Khi tới nơi tôi thấy mọi thứ rất tuyệt, ngày nào cũng chỉ muốn ra ngoài để hòa mình vào không khí ở đây.
Thật là một không khí vô cùng sôi động và nhộn nhịp. Tôi có thể cảm nhận được điều đó ngay khi vừa đặt chân tới đây tại bãi biển này.
Bên cạnh những hoạt động vui chơi, chương trình khai trương mùa du lịch biển Đà Nẵng 2000.
Cũng mang ý nghĩa vận động người dân chung tay bảo vệ môi trường.
Với những hoạt động như nhặt rác, trao yêu thương hay trưng bày các sản phẩm tái chế từ rác.
Thì lượng du khách đến với biển Đà Nẵng trong tuần lễ này rất là đông, kể cả ban ngày và kể cả ban đêm.
Tham gia các hoạt động về du lịch, thể thao. Với tinh thần tổ chức như thế này thì chúng tôi rất là mong muốn.
Truyền tải được cái thông điệp là quảng bá cái hình ảnh một bãi biển đến du khách mọi miền.
Và trong cái đợt khai trương này, chúng tôi lồng ghép vào đó là đợt phát động về môi trường.
Thông qua cái hoạt động về du lịch, chúng tôi muốn mọi người nâng cao ý thức nhận thức.
Trong cái việc mà thải rác ra môi trường tự nhiên.
Bên cạnh những hoạt động được tổ chức trên biển, một số điểm vui chơi khác của Đà Nẵng như Bà Nà Hills.
Hay công viên châu Á trong dịp nghỉ lễ cũng đã tiếp nhận một lượng du khách lớn hơn những ngày thường rất nhiều lần.
Tuy nhiên, những địa điểm này vẫn thực hiện tốt công tác tổ chức đảm bảo giữ vững an ninh trật tự.
Bên cạnh đó là nhiều chương trình văn nghệ hấp dẫn để có thể phục vụ du khách đến với Đà Nẵng.
Trong dịp nghỉ lễ một cách trọn vẹn nhất. Mời quý vị đến với tiểu mục Có thể bạn quan tâm. Thưa quý vị, từ ngày 28.
trong độ tuổi đi học cũng rất lo lắng và quan tâm đến việc sử dụng điều hòa hợp lý và đúng cách
để không gây ảnh hưởng đến sức khỏe của các thành viên trong gia đình
Sai khi sử dụng điều hòa cho trẻ nhỏ. Anh đặt điều hòa thường hay sai là thứ nhất là có thể nó nóng quá, thứ hai là nó lạnh quá. Tất cả mọi cái thay đổi nhiệt độ mà quá nhanh thì đều ảnh hưởng đến sức khỏe của em bé. Còn một điểm nữa quan trọng là chúng ta phải lọc, luôn luôn vệ sinh cái điều hòa, luôn luôn phải có thông gió. Cái đậm độ vi khuẩn và virus đấy, ở trong cái nhà của mình nó sẽ giảm xuống. Cơ chế tác động với sức khỏe của trẻ khi sử dụng điều hòa không đúng cách. Nhiệt độ không phù hợp với sức khỏe của trẻ.
làm sao để sử dụng điều hòa mang lại hiệu quả tốt nhất
và không có những tác dụng phụ gây ảnh hưởng đến sức khỏe của các thành viên trong gia đình
theo các chuyên gia không gian thoáng khí và sử dụng điều hòa có độ lạnh vừa phải
sẽ giúp trẻ giảm nhiệt và tránh nguy cơ say nắng vào mùa hè
Của trẻ nhỏ. Do vậy thì việc sử dụng điều hòa đúng cách để tốt cho sức khỏe cũng được rất nhiều gia đình quan tâm trong những ngày hè nắng nóng này.
lưu ý khi sử dụng điều hòa đối với gia đình có trẻ nhỏ

Sử dụng điều hòa nó mang lại cái hiệu quả tốt nhất và không có những cái tác dụng phụ gây ảnh hưởng đến sức khỏe của các thành viên trong gia đình. Theo các chuyên gia, không gian thoáng khí và sử dụng điều hòa có độ lạnh vừa phải sẽ giúp trẻ giảm nhiệt.
Và tránh nguy cơ say nắng vào mùa hè. Chính vì vậy, việc sử dụng điều hòa đúng cách sẽ có lợi cho sức khỏe của trẻ nhỏ. Lưu ý khi sử dụng điều hòa đối với gia đình có trẻ nhỏ. Điều chỉnh nhiệt độ hợp lý. Giữ nhiệt độ ở mức phù hợp với tình trạng sức khỏe của trẻ nhỏ. Sử dụng quạt máy để không khí có sự lưu thông. Vệ sinh sạch nhà cửa, máy lạnh. Đảm bảo điều hòa luôn sạch. Thường xuyên lau dọn nhà để tránh vi khuẩn xâm nhập gây bệnh cho trẻ. Không đột ngột đưa trẻ ra ngoài môi trường. Nên tắt máy lạnh khoảng 3 phút trước khi cho.

không đột ngột đưa trẻ ra ngoài môi trường

Được an toàn trên mỗi chuyến hành trình của mình. Còn bây giờ, như thường lệ sẽ là tình hình thời tiết cho các vùng trên cả nước.